Chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân. Sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng điểm lại những tin tức nổi bật.
Đã diễn ra trong ngày. Sáng nay, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam cùng đoàn công tác của Bộ Y tế đã đến kiểm tra tình hình sốt xuất huyết tại thôn 2 và thôn 3 xã Hòa Thuận, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đây là xã mà bệnh sốt xuất huyết bùng phát mạnh nhất của tỉnh Đắk Lắk từ đầu mùa mưa đến nay.
Theo thống kê của trạm y tế xã, trên địa bàn xã hiện có 4 ổ dịch khiến hơn 50 người mắc bệnh sốt xuất huyết, tăng gấp 50 lần so với năm 2015.
Phó Thủ tướng cũng chỉ đạo các cấp chính quyền, ngành y tế địa phương huy động các ban, ngành, đoàn thể thành lập các tổ đội diệt lăng quăng, bọ gậy, tổng vệ sinh môi trường ở các khu dân cư nhằm hạn chế tối đa các trường hợp mắc, không để dịch bùng phát ra diện rộng.
Rạng sáng nay theo giờ Việt Nam, tại nội dung 10 m súng hơi nam, vận động viên Hoàng Xuân Vinh đã giành huy chương vàng với thành tích 202,5 điểm, phá kỷ lục Olympic, vượt qua đối thủ người Brazil.
Amezagu 202,1 điểm và vận động viên Trung Quốc Pang Wei 180,4 điểm.
Xạ thủ Hoàng Xuân Vinh đã làm nên kỳ tích cho thể thao Việt Nam khi giành tấm huy chương vàng lịch sử cho thể thao Việt Nam.
Đây là khoảnh khắc lịch sử của thể thao Việt Nam, tấm huy chương vàng đầu tiên của Olympic.
Lần đầu tiên lá quốc kỳ Việt Nam đã được kéo lên cao nhất và quốc ca Việt Nam được vang lên ở lễ trao huy chương một kỳ Thế vận hội.
Sáng nay tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định đã diễn ra lễ khai mạc Hội thi tin học trẻ toàn quốc lần thứ 21 năm 2016.
Tham gia hội thi có gần 250 em thí sinh xuất sắc, đại diện cho 47 tỉnh thành trong cả nước.
Các thí sinh đua tài theo cả ba cấp học, tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông để tranh tài ở ba phần thi, thi cá nhân, phần mềm sáng tạo và lập trình phần cứng.
Mục đích của hội thi nhằm phát hiện các tài năng công nghệ thông tin trong trường học, góp phần phát triển phong trào học tập, ứng dụng công nghệ thông tin trong thanh thiếu nhi và phát triển nguồn nhân lực trẻ đáp ứng yêu cầu công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Liên quan đến vụ sập nhà 43 ở cửa Bắc, Ba Đình, Hà Nội, làm hai người chết và bốn người bị thương.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an Hà Nội vừa ra quyết định gửi tới Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Nguyên nhân ban đầu được xác định ngôi nhà số 43 Cửa Bắc đã được xây dựng từ lâu, hệ thống móng và tường chịu lực kém.
Đồng thời chịu ảnh hưởng do tác động của mưa dài ngày từ cơn bão số 1.
Trong quá trình thi công số nhà 41 đã không có những biện pháp thi công bảo đảm an toàn cho công trình xung quanh, dẫn đến sập nhà số 41.
công điện của hà nội
Cửa Bắc. Thực hiện công điện của Thủ tướng Chính phủ, những ngày qua tỉnh Lào Cai đã tập trung rà soát di chuyển những hộ dân sống trong vùng nguy hiểm.
Đến nơi an toàn và tiến hành sắp xếp bố trí mặt bằng xây dựng nơi ở mới cho người dân, đồng thời bắt đầu khôi phục sản xuất sau bão lũ.
Đây là những hình ảnh mới nhất về 16 hộ gia đình tại thôn Sủng Hoàng, xã Phìn Ngan, huyện Bát Sát bị cô lập trong cơn lũ vừa qua.
Mặc dù đã được chính quyền đưa đến nơi an toàn, nhưng nhà cửa đã bị cuốn trôi hết và ba người thân của họ hiện vẫn đang mất tích. Tầm 11 giờ đấy thì.
nhà cửa đã bị cuốn trôi hết và ba người thân của họ hiện vẫn đang ở đây
Bát Xát là huyện thiệt hại nặng nề nhất trong trận lũ vừa qua với hơn 200 hecta hoa màu mất trắng, nhiều cây cầu bị cuốn trôi khiến giao thông đứt đoạn.
Để khắc phục những khó khăn, chính quyền và người dân đã làm cây cầu tạm để vận chuyển nhu yếu phẩm cho người dân.
Các cấp, các ngành cùng chung tay dọn dẹp nhà cửa, đường xá cùng với người dân để họ sớm ổn định lại cuộc sống.
Cụ thể là công việc thì chúng tôi triển khai cho anh em xuống phối hợp với dân quân dọn dẹp nhà cửa cũng như là khơi thông lại các cái đường rãnh, đường mương nước.
Với vai trò nòng cốt là lực lượng bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới.
Xong chúng tôi cũng xác định rõ cái vai trò cùng với lại nhân dân khắc phục hậu quả, tìm kiếm cứu hộ cứu nạn.
Mấy ngày hôm nay thì đơn vị chúng tôi tiếp tục cùng với lại bà con nhân dân, với lại dân quân xã, chính quyền địa phương tiếp tục khắc phục hậu quả sau mưa lũ.
tỉnh lào cai
Tỉnh Lào Cai cũng đã chỉ đạo các đơn vị tập trung khôi phục lại sản xuất, không để trắng đất đai, tận dụng phù sa sau lũ để trồng các cây ngắn ngày và cải tạo đất cho vụ sau.
Trong 2 ngày qua thì trước tiên thì ổn định đời sống cho những người mà mất nhà cửa để người ta có chỗ ở tạm vào các nhà trường, các hộ dân hãy để có cuộc sống trước mắt.
Tiếp theo chúng tôi khắc phục nước, điện.
Hiện nay duy nhất là xã Phiêng Ngăn là chưa khắc phục được điện, còn các nơi khác đã được điện, nước đảm bảo sinh hoạt.
Và tính toán là khắc phục cơ sở hạ tầng, tiếp theo đó là giao thông.
Riêng thôn Sùng Hoàng thì đã có cầu và người đã di chuyển được sang để tìm kiếm cứu nạn và khắc phục giúp nhân dân.
Đây là trận lũ lớn nhất trong nhiều năm trở lại đây, gây thiệt hại nặng nề cho các địa phương.
Nhiều hộ gia đình có nguy cơ tái nghèo vì mất đất sản xuất, làm chậm tiến độ xây dựng nông thôn mới của người dân.
Theo ước tính thì phải mất rất nhiều thời gian nữa, các địa phương tại Lào Cai mới khôi phục được như trước.
Vì vậy, để giúp đồng bào nơi đây khắc phục hậu quả thiên tai, tập trung phát triển kinh tế bền vững.
Ngoài sự hỗ trợ của chính phủ, rất cần sự chung tay giúp đỡ của cả cộng đồng.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đang bắt đầu vào mùa mưa bão.
Song ở một số địa phương vẫn còn nhiều công trình hồ đập, kè chống xói lở bờ sông đang trong giai đoạn thi công.
Để sớm hoàn thành công trình bảo vệ cuộc sống của người dân.
Các đơn vị thi công đã huy động mọi nguồn lực đẩy nhanh tiến độ nhằm vượt lũ an toàn trước mùa mưa bão năm 2015.
Công trình kè chống xói lở khẩn cấp bờ sông Nại Cửu, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Được đầu tư 12 tỷ đồng thuộc dự án quản lý thiên tai WB 5.
Hơn 750 hộ dân nơi đây rất vui mừng vì không còn cảnh lo sợ mỗi khi lũ về.
Cư ở khu vực Triều Đông và Triều Tài này được biết xây dựng thì bà con ở đây người ta rất phấn khởi. Có cái kè này thì chắc chắn là cái đời sống dân sinh ở đây sẽ có những cái thay đổi, hạn chế được cái sạt lở. Công trình hồ thủy lợi La Ngà, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị được đầu tư hơn 70 tỷ đồng.
Thuộc dự án cải thiện nông nghiệp có tưới WB7.
Các hạng mục công trình đầu mối hồ La Ngà hiện đang được nhà thầu khẩn trương triển khai thi công.
công trình hồ thủy lợi la nga huyện vĩnh linh tỉnh quảng trị được đầu tư hơn bảy mươi tỷ đồng

Các hạng mục công trình của hồ thủy lợi La Ngà như đập chính, các đập phụ, tràn xả lũ và đặc biệt là cống lấy nước.
Đã được các đơn vị thi công cơ bản hoàn thành theo ngành nông nghiệp quản trị.
Đến ngày 25 tháng 8 là phải hoàn thành tất cả các mục chính của hồ để bảo đảm vượt lũ năm 2016 này. Sở đã chỉ đạo ban quản lý dự án cùng với đơn vị tư vấn giám sát tăng cường công tác quản lý chất.
công trình hồ thủy lợi la nga huyện vĩnh linh tỉnh quảng trị được đầu tư hơn bảy mươi tỷ đồng thuộc dự án cải thiện nông nghiệp có tưới wb bảy